Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng lãnh đạo một số bộ ngành đi kiểm tra tuyến cao tốc Trung Lương - Mỹ Thuận.
Sau đó, Thủ tướng cũng đã tới thị sát tình hình sạt lở bờ biển tại Gò Công Đông và đến thăm hỏi các gia đình bị ảnh hưởng do sạt lở.
Kiểm tra điểm nối giữa cao tốc Sài Gòn Trung Lương, Thủ tướng đã nghe báo cáo tiến độ.
Thời gian qua, nhà đầu tư đã tích cực làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang, Bộ Giao thông Vận tải và các bên liên quan.
Để tháo gỡ cơ bản các khó khăn, phê duyệt điều chỉnh dự án, hoàn thiện cơ sở pháp lý để triển khai dự án.
Tuy nhiên, vấn đề vướng mắc chính hiện nay là nguồn vốn chưa được giải quyết, ảnh hưởng đến tiến độ dự án.